Lúc 14 h 30 phút ngày 1 tháng 3, lực lượng công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre phối hợp với Chi cục Thú y địa phương tiến hành kiểm tra và bắt quả tang Lê Nguyễn Phúc, trú ấp Tân Long 3, xã Tân Thành Bình.
Huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre đang xẻ thịt một con heo đã chết bốc mùi hôi thối. Kiểm tra khu vực giết mổ, lực lượng chức năng phát hiện thêm 4 con heo đã xẻ thịt trong tình trạng thịt bị đổi màu và bốc mùi hôi.
Thời điểm trên, tại chuồng heo ngay khu giết mổ còn có hai con heo đã chết chưa được làm thịt cùng hai con heo bệnh.
Tổng số heo được giết mổ trên 200 kg cùng 8 kg lòng heo.
Đối tượng khai nhận thường phân phối thịt heo chết cho một số tiệm bán lẻ heo quay trên địa bàn thành phố Bến Tre và Mỏ Cày Bắc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở của Phúc không có giấy phép kinh doanh.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số heo tang vật nêu trên.